Tại công trình xây dựng trên phố Nguyễn Công Trứ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã xảy ra vụ sập giàn giáo nghiêm trọng.
Vụ tai nạn đã khiến cho 4 người tử vong, danh tính các nạn nhân đã được xác định.
Ba nạn nhân tử vong tại chỗ là Nguyễn Thế Sơn sinh năm 1967, Nguyễn Thế Bồng sinh năm 1956, đều trú ở thôn Bài Trượng, xã Hoàng Diệu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Nạn nhân nữ là Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1968, trú tại xã Vân La, huyện Chương Mỹ.
Còn nạn nhân Đặng Đình Thắng sinh năm 1992, trú tại Thượng Vực, huyện Chương Mỹ, bị thương nặng được đưa đi cấp cứu và đã tử vong tại bệnh viện.
Lực lượng chức năng đang điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.